Chiều nay, Công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương tiếp tục điều tra vụ xe ô tô húc hai xe máy làm 4 người bị thương tại khu công nghiệp Mỹ Phước 4.
Thông tin ban đầu, vào 11 giờ cùng ngày, ô tô mang biển kiểm soát 61K 21867 lưu thông trong khu công nghiệp Mỹ Phước 4 đến ngã tư giao nhau giữa đường D6 và đường N13 thuộc phường Thới Hòa thì va chạm với hai xe máy.
Cú tông mạnh khiến cho 4 người ngã xuống đường. Các nạn nhân sau đó được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện. 4 người bị thương gồm 2 phụ nữ, một người đàn ông và một bé gái khoảng 3 tuổi.